Dịch COVID-19 đã khiến nhiều chuyến bay bị ngưng trệ trong suốt 2 năm, song với công tác tiêm chủng và phòng chống dịch ngày càng được đẩy mạnh, ngành hàng không đã dần khôi phục được các chuyến bay của mình. Dịp Tết Nhâm Dần, sân bay Nội Bài có ngày đón gần 400 chuyến bay với 63.000 lượt khách, cao nhất trong 2 năm chịu ảnh hưởng dịch COVID-19. Ngày 7 tháng 2, sân bay Nội Bài dự kiến đón 52.000 khách, khung giờ đông nhất từ 7 đến 8 giờ, đợt cao điểm đi lại sau Tết kéo dài đến ngày 14 tháng 2. Theo
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Dịch COVID-19, dịp Tết Nguyên đán năm 2020, sân bay Nội Bài có ngày đón tới 620 chuyến bay, 91.000 khách. Mặc dù lượng khách qua Nội Bài vào Tết Nhâm Dần tăng cao nhưng vẫn nằm trong khả năng đáp ứng của sân bay.
Do vậy, hành khách làm thủ tục thuận lợi, không xảy ra tình trạng ủn ứ.
Hiện 102 quầy làm thủ tục tại nhà ga T1 và 22 điểm soi chiếu an ninh có khả năng thông qua 4.000 khách mỗi giờ.
Theo Cục Hàng không Việt Nam, sản lượng thông qua các sân bay trên cả nước tăng 20% về số lượng chuyến bay.
Về hành khách và 4% về hàng hóa so với Tết Nguyên đán năm 2021.
Được sự cho phép của Cục Hàng không Việt Nam.
Các hãng đã lên kế hoạch tăng hơn 100 chuyến bay từ ngày 6 đến ngày 12 tháng 2.
Chủ yếu chặng Hà Nội - Tp hcm.
Do giờ ban ngày đã đông nên cơ quan quản lý đề nghị các hãng bay vào khung giờ đêm.
Hành khách đi lại vào dịp cao điểm tại các sân bay cần khai báo y tế trên ứng dụng pc covid.
Chuẩn bị đủ giấy tờ tùy thân, chủ động đến sớm trước 2 tiếng đối với chuyến bay quốc nội.
Tiếng đối với chuyến bay quốc tế.